Trong đợt rét đậm rét hại kéo dài những ngày đầu năm 2018, nhiều xã vùng cao biên giới của tỉnh Hà Giang nhiệt độ giảm thấp và xuất hiện băng giá phủ trắng núi đồi.
Tỉnh Hà Giang đã tăng cường triển khai công tác phòng chống đói rét, bảo vệ an toàn cho đàn gia súc, giảm thiểu những thiệt hại cho người dân.
Ngay từ đầu vụ đông năm nay, tỉnh Hà Giang đã chỉ đạo các huyện, thành phố và các ngành chức năng tăng cường phòng chống đói rét cho đàn gia súc.
Ngoài kế hoạch chung, trong mỗi đợt rét đậm rét hại hay như dịp nghỉ Tết Nguyên đán cổ truyền của dân tộc tới đây.
Thì Ủy ban nhân dân tỉnh đều có công điện, kế hoạch khẩn chỉ đạo các địa phương đến từng hộ dân kiểm tra giám sát.
Hướng dẫn nhân dân thực hiện nghiêm túc các giải pháp phòng chống đói rét cho gia súc.
Nào mà để xảy ra cái việc đàn gia súc mà chết rét, chết đói và chết do dịch bệnh mà không biết thì xã đó phải chịu trách nhiệm, và yêu cầu các hộ người dân ấy có cái đàn gia súc ấy, thì cũng phải ký cam kết để đảm bảo thực hiện đồng bộ cái việc che chắn chuồng trại, không được để gia súc chết.
Bên cạnh đó thì huyện đã có cái kế hoạch chỉ đạo là dự trữ cái ủ cỏ thức ăn mùa đông cho đàn gia súc.
Thực tế thì ý thức bảo vệ đàn gia súc của nhân dân cũng đã được nâng cao.
Theo báo cáo của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Hà Giang, vụ đông năm nay người dân dự trữ được hơn 45 tấn thức ăn tinh bột.
Gần 321 tấn thức ăn thô xanh, bảo đảm diện tích cỏ hơn gần 20 hectare.
Có hơn 88.000 hộ chăn nuôi đã xây dựng chuồng trại kiên cố, 43.000 hộ chuồng trại tạm được che chắn bằng bạt và rơm rạ.
Tuyên truyền cho bà con nhân dân nhận thức được, ý thức được cái việc là con trâu con bò là một cái tài sản rất lớn.
Nên là bà con cũng qua nhiều năm nay thì bà con cũng đã nhận thức ra rằng là để có một con trâu con bò cũng là cả một quá trình phấn đấu để mà mới mua được.
Cho nên là.
Bà con cũng đã ý thức được là cần phải chăm sóc tốt, nên là cái việc che chắn chuồng trại thì khi mà được nhắc nhở tuyên truyền cái là bà con cũng đã làm tốt được ngay.
Tuy nhiên, theo số liệu của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Hà Giang, vẫn còn nhiều hộ chăn nuôi chưa làm chuồng cho gia súc.
Do đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Giang đã có văn bản phê bình các huyện để xảy ra tình trạng người chăn nuôi trâu bò chưa làm chuồng.
Ủy ban nhân dân tỉnh đã yêu cầu các huyện trên phải hướng dẫn, hỗ trợ các hộ làm chuồng nuôi nhốt gia súc ngay.
Để bảo vệ đàn gia súc an toàn trong đợt nghỉ Tết Nguyên đán Mậu Tuất này.